Tối qua 30 tháng 6, theo giờ địa phương, Pháp đã phải huy động 45.000 cảnh sát được hỗ trợ bởi phương tiện bọc thép.
Để đối phó với các cuộc biểu tình bạo loạn diễn ra trong đêm thứ tư liên tiếp.
Các cuộc biểu tình bạo loạn này diễn ra sau một vụ cảnh sát Pháp bắn chết một thiếu niên 17 tuổi hồi đầu tuần.
Theo Bộ Nội vụ Pháp, số lượng cảnh sát được huy động lần này cao hơn so với 40.000 cảnh sát được triển khai hôm 29 tháng 6.
Tuy nhiên, bất chấp sự hiện diện của lực lượng an ninh, trong tối ngày 30 tháng 6 theo giờ địa phương, tình trạng cướp bóc vẫn diễn ra.
Ở các thành phố Lyon, Marseille, Grenoble, những đối tượng quá khích xông vào cướp phá các cửa hàng, đốt các ô tô và thùng rác.
Cũng tại thành phố Marseille, cảnh sát đã phải sử dụng hơi cay, trấn áp sau khi các thanh niên ném pháo vào các xe cảnh sát.
Cảnh sát Pháp cũng đã bắt giữ 260 đối tượng trên toàn quốc, trong đó có 80 người ở Marseille.
Thủ tướng Pháp Elisabeth.
Wagner tuyên bố hủy bỏ các sự kiện quy mô lớn trên toàn quốc, trong đó có các buổi hòa nhạc.
Một số tuyến xe buýt và xe điện cũng đã ngừng hoạt động vào lúc 21 giờ theo giờ địa phương.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng cấm bán pháo hoa lớn và chất lỏng dễ cháy.
Trong cuộc họp an ninh khẩn cấp, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron lên án tình trạng bạo loạn không thể chấp nhận được tại nhiều khu vực.
Ông Macron cũng kêu gọi các bậc cha mẹ kiểm soát không để con em mình tham gia các cuộc bạo loạn trên đường phố.
Bên cạnh đó, ông Macron cam kết hợp tác với các nền tảng truyền thông xã hội để hạn chế lan truyền các nội dung kích động bạo lực.